Ngày 21 tháng 7, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức khai mạc triển lãm ảnh về chủ quyền và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam, khu vực đồng bằng sông Hồng và các tỉnh lân cận.
Triển lãm trưng bày gần 300 tác phẩm tranh, ảnh, sách thể hiện công cuộc xây dựng, phát triển và tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Những hình ảnh được trưng bày sẽ góp phần nâng cao hiệu quả tuyên truyền về chủ quyền và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam, phát huy tinh thần đoàn kết, ý thức trách nhiệm của nhân dân trong công cuộc bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 21 đến 23 tháng 7 tại quảng trường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.